Hơn 2.000 học sinh ở các trường tiểu học thuộc địa bàn khó khăn của tỉnh Phú Yên đã được khám và điều trị miễn phí các bệnh liên quan đến răng miệng.
Đây là một trong những hoạt động lớn do Operation Smile Việt Nam và Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Tp Hcm tổ chức.
Nhằm thay đổi thói quen, nâng cao nhận thức của trẻ em và phụ huynh về vấn đề chăm sóc răng miệng.
Các em học sinh được khám và hướng dẫn chăm sóc răng miệng, điều trị phòng ngừa sâu răng bằng vật liệu nha khoa chuyên dụng.
Trám, hàn răng vĩnh viễn, can thiệp nhổ răng sữa, răng lung lay và chân răng để răng vĩnh viễn không bị mọc lệch, mọc chậm.
Đối với các trường triển khai chương trình nha khoa học đường, học sinh còn được in và cấp thẻ khám điều trị nha khoa.
Bộ răng sữa mà không tốt thì sẽ nếu mà nó bị sâu mất sớm thì cái khung răng sẽ mất ổn định và cái sẽ có những sự di lệch.
Làm cái răng vĩnh viễn mọc lên sẽ không đúng chỗ, nó sẽ gây ra cái sự xáo trộn thì sẽ không tốt sau này.
Với lại cái thời điểm hiện tại là bé sẽ dễ dàng.
Cho bé một cái thói quen, một hành vi tốt trong cái việc đánh răng, chải răng đúng cách.
Hôm nay con rất thích chương trình này vì từ trước giờ con chưa biết cách chải răng và cách chăm sóc răng.
Trên thực tế, phần lớn các em học sinh tiểu học ở các vùng nông thôn miền núi của tỉnh Phú Yên.
Chỉ được biết kiến thức về chăm sóc răng miệng một lần trong năm do nhân viên trạm y tế xã phường thị trấn truyền đạt.
Trong khi đó, không ít phụ huynh chưa có ý thức phòng bệnh răng miệng cho con và còn quan niệm răng sữa không quan trọng.
Giúp đỡ của các bác sĩ thì.
Cái việc chăm sóc răng của các em nó sẽ tốt hơn, thì nâng cao cái sức khỏe cho các em.
Thì chắc chắn rằng là cái việc mà học tập của các em nó cũng tốt hơn.
Tại chương trình này, các em và phụ huynh học sinh cũng được các bác sĩ chuyên khoa khuyến cáo.
Hiện bệnh về răng miệng có tỷ lệ cao, ảnh hưởng lớn đến việc ăn uống và sức khỏe của trẻ em.
Vì vậy, việc giáo dục, trang bị kiến thức chăm sóc răng miệng cho trẻ và thăm khám thường xuyên.
Sẽ giúp phát hiện những bệnh lý răng miệng sớm.
Để được hỗ trợ điều trị kịp thời và tốt nhất.